Ngày 30 tháng 8 tại Hà Nội, Cục Phòng chống HIV/AIDS, Bộ Y tế, Đại sứ quán Hoa Kỳ và nhiều tổ chức đơn vị đã trao đổi thảo luận về những đóng góp chiến lược của khu vực tư nhân trong việc bảo đảm nguồn tài chính cho chương trình phòng chống HIV/AIDS tại Việt Nam.
Cụ thể tại hội nghị, những đại biểu tham gia đã xác định rõ ngoài nguồn lực tài chính từ bảo hiểm y tế và ngân sách nhà nước.
Việc huy động nguồn lực từ khu vực tư nhân đóng góp cho các hoạt động cung cấp hàng hóa và dịch vụ HIV cũng đóng vai trò vô cùng quan trọng để duy trì chương trình phòng chống HIV/AIDS tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, phương pháp tiếp cận thị trường tổng thể là một giải pháp hợp lý nhằm bảo đảm ưu tiên nguồn lực công cho những người yếu thế và nghèo nhất.
Thông qua cung cấp hàng hóa và dịch vụ miễn phí hoặc trợ giá, đồng thời thúc đẩy sự tham gia của khu vực tư nhân cung cấp hàng hóa và dịch vụ đáp ứng nhu cầu của những người có khả năng và sẵn.
Do đó, vấn đề thúc đẩy sự tham gia của khu vực tư nhân là hết sức cấp thiết cho hoạt động phòng chống HIV/AIDS tại Việt Nam.